Cùng với nhiều địa phương trong cả nước, những ngày này, thầy và trò huyện Nho Quan, Ninh Bình cũng đang háo hức bước vào năm học mới với những nỗ lực vượt khó vươn lên.
Trường tiểu học Phú Sơn là một trong số những trường đạt chuẩn ở cấp độ 2 từ năm 2000.
Năm nay, thầy và trò của nhà trường tiếp tục nỗ lực thực hiện cải cách giáo dục do Bộ Giáo dục và Đào tạo đề ra.
năm nay thầy và trò của nhà trường tiếp tục nỗ lực thực hiện cải cách giáo dục do bộ giáo dục và đào tạo đề ra
Không được thuận lợi như Phú Sơn, trường trung học cơ sở Lạc Vân nằm trong vùng phân lũ, chậm lũ của huyện nên gặp nhiều khó khăn về cơ sở vật chất.
Bước vào năm học mới, nhà trường hiện thiếu 5 phòng học chức năng, phòng học bộ môn.
Với chúng tôi là một đơn vị đóng trên địa bàn Lạc Vân là xã rất là khó khăn, là thuộc vào xã mà chịu ở vùng phân lũ, chặn lũ, chậm lũ của Nho Quan.
Nên là đối nhân dân thì nghèo, địa phương kinh tế rất là khó khăn.
Cơ sở vật chất của nhà trường hiện nay là cũng chưa thật sự đủ đáp ứng đủ điều kiện tối thiểu cho việc dạy và học.
Song với một cái sự quyết tâm của thầy, cô giáo và nhân dân cùng với học sinh thì chúng tôi cũng đã có những cái tiến bộ nhất định để vượt qua những cái khó khăn đó, vượt lên chính mình.
Đối với bậc học mầm non, cùng với đầu tư cơ sở vật chất, nhờ luôn quan tâm đến chế độ chăm sóc dinh dưỡng ở các trường.
Nên tỷ lệ trẻ trong độ tuổi ra lớp luôn đạt cao.
cơ sở vật chất của nhà trường hiện nay đã đạt cao so với toàn tỉnh
Huyện cùng với các xã, thị trấn tổ chức rà soát lại tình hình cơ sở vật chất, các cái trang thiết bị để phục vụ cho cái nhiệm vụ dạy và học, điều chỉnh tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện điều động cán bộ giáo viên để làm thế nào đó mà các cái nhà trường, các cấp học đảm bảo đủ đội ngũ giáo viên.
Toàn huyện Nho Quan có 81 trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở với gần 31.000 học sinh.
Mặc dù điều kiện về cơ sở vật chất không ít trường còn có nhiều khó khăn.
Nhưng với sự nỗ lực của các cấp chính quyền và ngành giáo dục, đến nay các trường đều đã sẵn sàng bước vào năm học mới.